Những năm gần đây, trồng sen lấy hạt đã được một số hộ gia đình ở xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương tận dụng.
Đưa vào trồng ở các diện tích ao chuôm và những vùng ruộng thấp trũng.
Đến nay cây trồng này đã giúp nhiều hộ thoát nghèo, mang lại nguồn thu nhập cao gấp nhiều lần so với cây lúa.
Gia đình ông Vũ Đình Tuyến ở thôn An Xá, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách bắt đầu trồng sen từ năm 19.
Thời gian đầu chỉ là trồng trên diện tích ao nhỏ kết hợp với thả cá.
Khi thấy giá trị kinh tế từ trồng sen mang lại cao, gia đình ông đã mạnh dạn mở rộng diện tích lên hơn 3 mẫu.
Một vụ sen, ông Tuyến chỉ mất khoảng 7 triệu đồng tiền công chăm sóc và thu về mỗi vụ từ 70 đến 80 triệu đồng.
Sau khi đã trừ đi chi phí từ thu hoạch sen bán lấy hoa và gương sen.
Cũng như là chăm bón lúa thôi, nó cũng có coi như là lân, chủ yếu là lân nhiều thôi, chứ còn đạm thì không cần đến nó, chủ yếu là lân để cho nó chắc bát, mà nó to bát và chắc hạt thôi.
Trồng sen này nó cho mới hiệu quả mà cây lúa đấy thì nó khoảng gấp 4 đến 5 lần cây lúa.
Xã Quốc Tuấn hiện có khoảng 4 hectare diện tích trồng sen với những đặc tính như cây sen thích hợp với những vùng đất thấp trũng.
Ít tốn công chăm sóc, khả năng chống chọi sâu bệnh cao và trong khoảng từ 3 đến 4 tháng có thể thu hoạch.
Trồng sen không chỉ mang lại cảnh quan đẹp, giá trị kinh tế cao mà còn giúp cải tạo môi trường nước.
Vì thế nhiều hộ nông dân của xã Quốc Tuấn đã lựa chọn mô hình trồng sen lấy gương sen để phát triển kinh tế gia đình.
Xã Quốc Tuấn của tôi thì cái diện tích trồng sen là có 9 hộ gia đình trồng, thế và diện tích vào khoảng 4 ha.
Và cái diện tích này là chủ yếu tập trung vào cái diện tích đất chuôm ngòi, những cái đầu thừa đuôi thẹo mà không trồng lúa được.
Không canh tác lúa được thì cũng đã tận dụng để cho các hộ để trồng sen. Thế và cái việc trồng thì thời gian trồng sen nó rơi vào khoảng.
Trong thời gian tới, xã Quốc Tuấn sẽ tạo điều kiện tập huấn kỹ thuật, vận động bà con chuyển đổi một số diện tích ruộng.
Cây lúa không hiệu quả sang trồng sen, đồng thời nỗ lực tìm kiếm mở rộng thêm thị trường để sản phẩm từ sen có đầu ra ổn định.